Thế giới đã vượt qua 6 trong số 9 giới hạn an toàn cho cuộc sống con người trong các lĩnh vực như tính toàn vẹn của sinh quyển, biến đổi khí hậu và việc sử dụng nguồn nước ngọt sẵn có.
Đây là kết quả nghiên cứu của nhóm 29 chuyên gia, nhà khoa học về khí hậu.
Các nhà khoa học đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về nạn phá rừng ngày càng gia tăng, sử dụng quá nhiều sinh khối.
Gia tăng các mối đe dọa tuyệt chủng và sự phổ biến của các sản phẩm nhân tạo như nhựa, sinh vật biến đổi gen và hóa chất tổng hợp.
Trong số 9 giới hạn được đánh giá, chỉ có axit hóa đại dương, suy giảm tầng ozone và ô nhiễm không khí được đánh giá là vẫn nằm trong ranh giới an toàn.
Nghiên cứu cũng chỉ ra ranh giới duy nhất được cải thiện kể từ năm 2015 là tầng ozone.
Chỉ riêng việc vượt qua ranh giới sinh quyển có thể gây nguy hiểm cho khả năng duy trì ranh giới khí hậu của chúng ta.
Vì vậy, về mặt chính sách, việc loại bỏ dần nhiên liệu hóa thạch là chưa đủ.
Bạn cũng cần phải đảm bảo đa dạng sinh học, nguồn nước và đất đai, vì chúng ta có rất nhiều khả năng làm giảm năng lượng khí thải nhà kính và sau đó là tác động của nhiệt.
Nhà khoa học khí hậu này cũng cho biết nghiên cứu giống như là một cuộc kiểm tra sức khỏe, chỉ ra những rủi ro mà con người phải đối mặt.
Nhóm nghiên cứu cũng khuyến cáo sự cần thiết phải giải quyết một cách có hệ thống các vấn đề.
Bởi chẳng ai có thể chỉ chọn ra một phần của hành tinh để sống.